Có hai trong tổng số 66 nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao cho Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến ngày 10 tháng 6 năm 2017 chưa hoàn thành đúng thời hạn.
Tuy nhiên, hai nhiệm vụ này cũng đang trong quá trình xử lý.
Đây là báo cáo của Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam tại buổi làm việc với tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ vào sáng nay.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, cán bộ công nhân TKV đã nỗ lực phấn đấu hoàn thành vượt mức kế hoạch được giao.
Việc làm và thu nhập bảo đảm, các chỉ tiêu thực hiện kế hoạch đều đạt tiến độ kế hoạch giao.
Và có tăng trưởng so với cùng kỳ năm.
Giá một số sản phẩm kim loại trên thị trường đã có dấu hiệu phục hồi.
Đóng góp cho GDP chung của cả nước là 0,362 điểm phần trăm GDP.
Hiện tập đoàn này đang tồn kho 9 triệu tấn than.
Tuy nhiên, đây chỉ là con số tồn kho theo định mức.
Ở đây ta được hiểu rằng là đây là tồn kho định mức.
Hay nói cách khác là tồn kho chiến lược cho nền kinh tế.
Mà ở đây thì chúng tôi có nhiều lần là cũng không phải là kể công.
Với Bộ Tài chính, báo cáo anh Tuấn ở đây là ngành than tự bỏ tiền ra.
Để đảm bảo cho cái nhu cầu năng lượng quốc gia.
Đây là trách nhiệm chính trị.
Vì là với cái mức tồn kho than định mức như vậy.
Thì chúng ta phải đã sản xuất và chi phí nó nằm ở đấy cả, tiền ở đấy cả.
Và nhất là bây giờ trả tiền ngân hàng thì cái nó nằm trong đó.
Thế như vậy chúng ta cũng phải khi đánh giá cái con số tồn kho.
Cũng phải đánh giá một cách do hết sức là chính xác.
Thì cái này cũng hết sức quan trọng.
Và tôi nghĩ rằng là trong các cái con số để mà của các cấp.
Mà ví dụ như Bộ Công Thương, thậm chí như Bộ Kế hoạch Đầu tư, Tổng cục Thống kê.
Cũng phải có một con số tồn kho đánh giá một cách hết sức chính xác.
Tại vì cái này cũng là một cái yếu tố để chúng ta đánh giá.
Kể cả kết quả sản xuất kinh doanh và kể cả những cái hiệu quả của cái công tác này.
Truyền đạt yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, Tổ trưởng tổ công tác yêu cầu.
Tkv cần quan tâm giải quyết xử lý sản phẩm tồn đọng 9 triệu tấn.
So với 12 triệu tấn của cuối năm hai nghìn mười tám.
Đối với các dự án phải dừng.
Thì phương án thế nào để không thất thoát nguồn vốn đầu tư và bảo đảm tăng trưởng?
Cần phải xem xét về chi phí sản xuất và giảm giá thành.
Đây là vấn đề liên quan đến sức ép cho TKV rất lớn. Nhưng mà nếu TKV không vươn lên được, mà không phấn đấu để đưa các công nghệ tiên tiến, năng suất lao động, hạ giá thành, mà hạ giá thành này có cả liên quan đến quản trị, liên quan đến cả phân.
Cấp liên quan đến cả khoán các chỉ tiêu. Chứ nếu bây giờ mà tập đoàn mà giao chỉ tiêu bằng những việc pháp lệnh như bao cấp ngày xưa mà, thì cái này nếu có như thế thì đề nghị là lãnh đạo tập đoàn cũng phải xem xét.
Tổ trưởng tổ công tác cũng đề nghị TKV cần phấn đấu đến năm 2025.
Tỷ lệ tổn thất than khoáng sản bằng phương pháp hầm lò xuống còn 20%.
Tổn thất khai thác than bằng phương pháp lộ thiên xuống khoảng 5%.
Và dưới 5% đến năm 2030.
Cần phối hợp với địa phương để hạn chế tình trạng khai thác than trái phép.
TKV cũng cần phải tái cơ cấu lại tập đoàn.
Thể hiện rõ sự tái cơ cấu tập đoàn và các công ty con.